Nếu không được điều trị sớm, bệnh có thể gây chảy máu, loét chân không lành, ảnh hưởng đến chất lượng sống của người bệnh.
Thế nhưng các triệu chứng của bệnh thường âm thầm, không rõ ràng nên không được quan tâm chăm sóc đúng mức.
Đây cũng chính là nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay, với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Về nguyên nhân, các cấp độ, dấu hiệu và phương pháp điều trị bệnh lý suy giãn tĩnh mạch chi dưới. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ ạ, suy giãn tĩnh mạch chi dưới là gì?
Và đâu là những nguyên nhân chính dẫn tới bệnh lý này?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này ạ.
Suy giãn tĩnh mạch chi dưới là cái tình trạng mà làm hạn chế hoặc là giảm cái khả năng mà đưa máu trở về tim của hệ thống tĩnh mạch.
Dẫn đến ứ trệ máu ở thường là ở phần thấp của cơ thể, là ở chi dưới là hay gặp nhất.
Và lâu dần thì sẽ làm suy giảm hoặc là mất chức năng của hệ thống van tĩnh mạch.
Dẫn đến làm giãn và làm mất chức năng của cái hệ thống tĩnh mạch.
Có thể có hai nguyên nhân là có thể có nguyên nhân tiên phát và nguyên nhân thứ phát.
Nguyên nhân tương phát thì thường là do các bệnh lý bẩm sinh của van tĩnh mạch làm.
Dẫn đến làm mất chức năng của cái hệ thống van tĩnh mạch là để đưa máu trở về tim.
Còn nguyên nhân thứ phát thì có thể do một số các cái bệnh lý của hệ thống tĩnh mạch.
Ví dụ như là huyết khối tĩnh mạch hoặc là viêm tĩnh mạch.
Dẫn đến hậu quả là suy van tĩnh mạch chi dưới.
Ngoài ra thì cũng có một số các cái yếu tố nguy cơ.
Mà làm tăng cái khả năng mà mình bị mắc cái bệnh lý suy van tĩnh mạch chi dưới.
Thường thì hay gặp ở nữ nhiều hơn.
Do ở nữ thì có cái hiện tượng là mang thai và sinh con làm tăng áp lực ổ bụng.
Thì dẫn đến cái sự ứ trệ tăng lên và làm tăng cái nguy cơ bị cái bệnh lý suy van tĩnh mạch chi dưới.
Ngoài ra thì những cái nghề nghiệp mà phải đứng lâu hoặc là ngồi lâu.
Ví dụ như là bán hàng hoặc là ngồi văn phòng nhiều.
Ngồi lâu ở một tư thế thì cũng là cái yếu tố nguy cơ.
Thêm nữa thì là cái hiện tượng mà thừa cân béo phì.
Cũng dẫn đến làm tăng cái nguy cơ mà bạn bị những bệnh lý suy van tĩnh mạch chi dưới.
Thưa bác sĩ ạ, vậy thì đâu là các cái cấp độ cũng như là dấu hiệu nhận biết đối với bệnh lý này?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Theo thống kê thì có khoảng từ 10 đến 30% người trưởng thành.
Là có bệnh lý suy van tĩnh mạch chi dưới ở các cấp độ khác nhau.
Đối với cấp độ nhẹ và vừa thì triệu chứng đầu tiên thì có thể là rất là mờ nhạt.
Giai đoạn sớm thì các bạn có thể.
Gặp những triệu chứng ví dụ như là cảm giác tê bì ở chân, cảm giác kiến bò.
Hoặc là căng tức chân, đặc biệt là về chiều khi mà mình sau một ngày mình làm việc.
Hoặc là mình lao động rất là nhiều.
Ngoài ra thì có thể là gặp một số các triệu chứng khác.
Ví dụ như hiện tượng chuột rút hoặc là chuột rút về đêm.
Hoặc là giai đoạn sau đó thì nếu mà trong trường hợp mà bệnh nhân không được phát hiện.
Và sử dụng những cái biện pháp điều trị tích cực thì có thể có hiện tượng giãn.
thì có thể có hiện tượng giãn
Giãn các cái mao mạch nhỏ ở dưới da mà chúng tôi hay gặp, hay gọi là giãn tĩnh mạch mạng nhện.
Thì nhìn các bạn có thể rất là dễ nhận thấy khi mà mình nhìn ở dưới chân mình.
Thì có những cái múi giãn, có những cái mạch nhỏ li ti nó giãn ngoằn ngoèo.
Thì tiếp sau giãn tĩnh mạch mạng nhện thì có thể là giãn tĩnh mạch nông.
Hoặc là có những cái bệnh lý giãn tĩnh mạch, nhiều bệnh nhân thì nhìn.
Có những cái búi giãn rất là lớn ở ngòn nghèo ở dưới da. Đấy thì đấy là giai đoạn.
Đấy là giai đoạn sau hơn nữa của những cái bệnh lý suy van tĩnh mạch.
Và đến cái giai đoạn đấy thì bệnh nhân có thể có hiện tượng phù chân.
Hoặc là có những cái vết loét ở chân hoặc là loét không liền.
Thưa bác sĩ, vậy thì hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Chúng ta đang áp dụng những phương pháp điều trị như thế nào?
Đối với bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới ạ.
Mình sẽ có hai cái, một là điều trị nội khoa và hai là điều trị triệt để.
Điều trị nội khoa thì với giai đoạn sớm thì chúng tôi sẽ có những cái bài tập tư vấn cho bệnh nhân.
Để làm tăng cái sức, tăng cái khả năng mà đưa máu trở về tim.
Cái thứ hai là sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân ở giai đoạn sớm.
Để có thể đi tất áp lực để tạo ra một cái áp lực tương đối.
Để giúp cho máu trở về tim dễ dàng hơn.
Và làm bảo tồn cái chức năng của cái van tĩnh mạch.
Và ngoài ra thì mình có thể sử dụng một số thuốc để làm tăng trương lực tĩnh mạch.
Mà hay gặp, hay thường xuyên mà mình sử dụng nhiều nhất.
Đấy là thuốc Daflon, bản chất nó là cái diosmin.
Để làm tăng cái sức bền và tăng cái trương lực tĩnh mạch.
Giúp làm giảm cái sự tiến triển của bệnh lý.
Hoặc là có thể điều trị ở giai đoạn sớm của bệnh.
Song song với cái biện pháp mà tập luyện và điều trị bằng vớ tĩnh mạch và uống thuốc như vậy.
Thì chúng tôi sẽ theo dõi cái quá trình diễn tiến của bệnh.
Đến một cái giai đoạn nếu mà trong trường hợp mà các biện pháp điều trị của mình không đạt hiệu quả.
Và bệnh nhân muốn là có những biện pháp điều trị triệt để.
Thì hiện nay ở tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi.
Thì chúng tôi cũng đã thực hiện rất là nhiều.
Và có thể thực hiện đầy đủ các biện pháp điều trị triệt để của bệnh lý suy van tĩnh mạch chi dưới.
Và cái biện pháp điều trị mới nhất hiện tại là điều trị bằng keo sinh học.
Thì chúng tôi cũng đã triển khai tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội rồi.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Tại khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Việc thăm khám, chẩn đoán giãn tĩnh mạch chân.
Được thực hiện với trang thiết bị hiện đại.
Kết hợp phác đồ điều trị cá thể hóa.
Áp dụng nhiều kỹ thuật cao trong điều trị.
Như điều trị nội khoa, phẫu thuật.
Hay sóng cao tần nội mạch.
Nhằm loại bỏ tĩnh mạch nông bị bệnh.
Giúp bệnh nhân thoát khỏi đau đớn và ngăn ngừa những biến chứng nguy hiểm.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu.
Trong lĩnh vực tim mạch tại Việt Nam.
Sở hữu hệ thống máy móc thiết bị hiện đại nhất thế giới.
Đặc biệt, hệ thống phòng mổ.
Trang thiết bị tối tân.
Như hệ thống robot chụp mạch Artis Pheno cao cấp.
Máy chụp mạch DSA.
Cho phép Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đáp ứng tốt nhất tất cả các yêu cầu.
Của kỹ thuật can thiệp tim mạch.
Từ đơn giản đến phức tạp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.